Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái về hai tội danh mua bán trẻ em và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Còn về tội mua bán, đánh tráo hoặc chiếm đoạt trẻ em, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái cũng ra
Quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đồng Thị Tranh sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 bản Xá.
Thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Cao 1m60 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Nguyễn Thị Đoan, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại xã An Bình, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.